Nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay. Từ giữa tháng 10 trên địa bàn huyện miền núi Minh Hóa xuất hiện dịch bệnh lở mồm long móng trên trâu bò.
Người dân có tâm lý chủ quan, dù châu bò bị bệnh nhưng không thông báo với chính quyền địa phương mà tự ý điều trị nhưng không hiệu quả.
Đến nay thì toàn huyện có gần 400 con trâu bò bị mắc bệnh lở mồm long móng.
Một trong những nguyên nhân chính dẫn đến bệnh này đó là do chính quyền địa phương và người dân chăn nuôi chưa coi trọng việc tiêm vaccine.
Tỷ lệ tiêm phòng đạt thấp và do người dân địa phương thì lại thường thả trâu bò cả ngày ngoài bờ bãi, bìa rừng, chiều tối mới tìm về.
Và thậm chí là có những người thì còn thả rông châu bò dẫn đến khó kiểm soát dịch bệnh.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Nhiều người hy vọng sau khi nông trường Sông Hậu được chuyển đổi sang công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên trở lên.
Nông trường vang bóng một thời này sẽ được vực dậy, thoát khỏi tình trạng nợ nần, đình đốn như hiện nay.
Giải cứu nông trường sông Hậu là bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Thành phố Cần Thơ đang chạy nước rút hoàn tất việc chuyển đổi mô hình hoạt động của nông trường sông Hậu.
Sang công ty trách nhiệm hiệu hạn hai thành viên.
Đây được xem là phương án tối ưu giải cứu nông trường một thời lừng danh này thoát đổ vỡ.
Và theo ý kiến của nhiều chuyên gia, ủng hộ xu hướng khuyến khích tư nhân hợp tác kinh doanh với các nông lâm trường.
Nhưng cần phải có biện pháp kiểm soát phù hợp bởi giá thuê đất nông lâm trường rất thấp.
Khi đưa vào góp vốn thì có tỷ lệ sở hữu thấp.
Trong trường hợp sau một vài năm góp vốn, nhà đầu tư tư nhân tăng vốn công ty hai thành viên lên.
Thì tỷ lệ sở hữu cổ phần của nhà nước sẽ rất thấp.
Trong khi đó, trên báo Thanh Niên lại đăng tải thông tin.
Đường dây xẻ thịt đất đại học.
Khu đất nằm trong quy hoạch trường Đại học Nông lâm Tp Hcm và Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Phường Linh Trung, quận Thủ Đức đang bị nhiều người xẻ thịt mua bán.
Xây nhà không phép một cách công khai với dấu hiệu bảo kê của lực lượng chức năng địa phương.
Theo ghi nhận thì hiện có nhiều nhà đã xây xong và giao bán.
Và cũng có những căn thì thậm chí là đang xây rất kiên cố.
Trong khi đó, đa số người dân sinh sống ở đây từ rất lâu.
Nếu như nhà tôn sập sệ mỗi lần sửa là đều có cảnh sát khu vực.
Trật tự đô thị phường xuống lập biên bản ngăn chặn.
Thế nhưng cho đến nay thì chính quyền địa phương vẫn chưa hề lên tiếng về vấn đề này.
Còn trên báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết.
Dự án bất động sản eo uột mảng xanh.
Theo bài viết thì theo quy định, tất cả các dự án phát triển bất động sản.
Đều phải dành diện tích nhất định cho công viên.
Thế nhưng thực tế cho thấy là nhiều chủ đầu tư đã không chấp hành nghiêm quy định này.
Tại một số khu dân cư thì phần đất công viên trung tâm đến nay.
Vẫn hoang hóa, cỏ mọc um tùm, gây lãng phí quỹ đất.
Các nhà quản lý thì nhận định là cần phải hoàn thiện cơ chế chính sách.
Đặc biệt là có chế tài đủ mạnh để xử lý nghiêm những hành vi cố tình chây ý.
Không thực hiện nghĩa vụ phát triển mảng xanh.
Thưa quý vị, chuẩn bị hàng hóa nông sản dịp cuối năm, thúc đẩy sản xuất.
Bảo đảm nguồn cung là bài viết được đăng tải trên báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay.
Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020 đến gần thời điểm này.
Các doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ dân đang tập trung thúc đẩy sản xuất.
Nhằm đáp ứng nhu cầu tăng cao của thị trường về các mặt hàng như nông sản, thực phẩm an toàn.
Năm nay thì nguồn cung thịt lợn giảm nhiều, nhưng thị trường Hà Nội sẽ không thiếu thực phẩm.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tp Hà Nội cho biết là đã chỉ đạo các cơ sở chăn nuôi trên địa bàn.
Đẩy mạnh việc sản xuất những sản phẩm thay thế như là thịt trâu, bò, da cầm, thủy sản.
Bảo đảm nguồn cung thực phẩm sạch cho người dân thủ đô trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.